Thưa quý vị, đẩy mạnh thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Nghệ An đưa vào sử dụng có hiệu quả chương trình tiếp nhận, quản lý tờ khai điện tử, đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông trên nền Internet, góp phần.
Kiệm thời gian, chi phí đi lại, chờ đợi của công dân làm thủ tục hồ sơ. Để đáp ứng tốt yêu cầu cấp hộ chiếu, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu online cho người dân, cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh đã nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, nỗ lực làm thêm ngoài giờ, đón tiếp và giải quyết thủ tục cấp hộ chiếu nhanh chóng thuận lợi với thái độ niềm nở, tận tình chu đáo.
tại bộ phận một cửa phòng quản lý xuất nhập cảnh nghệ an chỉ có gần hai trăm linh lượt công dân đến làm hội chiếu